Ngày hôm nay thì kiểu thời tiết mưa, nắng mưa đan xen vẫn diễn ra, đặc biệt là ở khu vực phía Bắc.
Mưa xuất hiện có tác dụng làm giảm nhiệt độ, tuy nhiên quý vị, đặc biệt là những người lao động ngoài trời.
Người già và trẻ nhỏ lại nên cẩn trọng với kiểu thời tiết như thế này.
Đúng là như vậy, ngay khi mưa xuống nền đất thì mặt đường sẽ bốc hơi đất.
Áp suất cũng như các thành phần hóa học trong không khí cũng bị thay đổi.
Hiện tượng mà chúng ta vẫn quen gọi là hơi đất này ít nhiều sẽ khiến chúng ta cảm thấy ngột ngạt, thậm chí là khó thở.
Và các chuyên gia y tế thì cũng đã dành những cái lời khuyến cáo như là sự giảm nhiệt độ đột ngột.
Khiến cho cơ thể không kịp thích nghi nên rất dễ đổ bệnh.
Trẻ nhỏ là các bệnh về hô hấp, còn những người mắc bệnh mãn tính thì cũng có thể khiến bệnh trở nên nặng hơn.
Ngoài ra thì với kiểu thời tiết này thì thức ăn, thực phẩm cũng rất dễ bị nấm mốc, mọc mầm.
Không chỉ là mất đi các chất dinh dưỡng mà còn bị biến chất gây hại cho sức khỏe của người sử dụng.
Thêm một vấn đề đáng lưu tâm của kiểu thời tiết đang nắng bỗng nhiên đổ mưa.
Đó là khi chúng ta tham gia giao thông, quý vị phải hết sức lưu ý khi dừng trú mưa hay là tạt vào lề đường để mặc áo mưa.
Bởi lúc này thì tầm nhìn bị hạn chế cũng như là tâm lý vội vàng dễ khiến xảy ra va chạm giao thông.
Và phần dự báo chi tiết cho các địa phương sẽ được chúng tôi gửi đến quý vị ở phần sau của chương trình.